các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tích lũy cao trong đợt dịch này: Thành phố Hồ Chí Minh 492.650, Bình Dương 288.763, Đồng Nai 94.
192, Tây Ninh 62 132, Long An 39 537. Điều trị, số bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 31 057 ca.
Tổng số ca được điều trị khỏi một chín mươi năm 518 ca.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 7 912 ca.
Tử vong từ 17 h 30 phút ngày 16 tháng 12 đến 17 h 30 phút ngày 17 tháng 12, ghi nhận 246 ca tử vong tại thành phố Hồ Chí Minh 60, trong đó có 11 ca từ các tỉnh chuyển đến.
Tại các tỉnh thành phố khác: Bình Dương 22, Đồng Nai 21, An Giang 18, Cần Thơ 15, Bến Tre 12, Tiền Giang 12, Tây Ninh 11, Đồng Tháp 11, Kiên Giang 11, Vĩnh Long 9, Sóc Trăng 8, Long An 8.
Bình Thuận 6, Cà Mau 6, Hà Nội 4, Bạc Liêu 4, Bà Rịa Vũng Tàu 3, Nghệ An 1, Đắk Lắc 1, Trà Vinh 1, Bình Phước 1, Hậu Giang 1.
Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua 243 ca.
Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 29.103 ca, chiếm tỷ lệ 2% so với tổng số ca nhiễm.
Liên quan đến việc công nhận mắc COVID-19 của người dân thông qua test nhanh tại nhà, đại diện Bộ Y tế đã lên tiếng về vấn đề này.
Theo Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn, vừa qua, Bộ Y tế cũng có văn bản rất chi tiết hồi đáp Sở Y tế thành phố Hà Nội về việc công nhận kết quả test nhanh tại nhà cho người dân.
Cụ thể, Sở Y tế Hà Nội có đề nghị Bộ Y tế cho ý kiến về việc sử dụng kết quả test nhanh kháng nguyên xác định người nhiễm SARS-CoV-2 và xác định tình trạng khỏi bệnh cho ra viện.
Bộ Y tế nhận định do tình hình dịch COVID-19 ở Hà Nội diễn biến phức tạp, số mắc có xu hướng tăng.
Chính vì vậy, để thích ứng tình hình mới và bảo đảm an toàn, linh hoạt, phù hợp với điều kiện và nguồn lực của địa phương, Sở Y tế căn cứ vào 3 trường hợp để xem xét công nhận một trường hợp mắc COVID-19.
Ở trường hợp thứ nhất, người nào có xét nghiệm dương tính SARS-CoV-2 bằng kỹ thuật real-time PCR.
Thứ hai là trường hợp bệnh nghi ngờ kết quả test nhanh kháng nguyên dương tính.
Bộ Y tế lưu ý test nhanh do bộ cấp phép, nhân viên y tế thực hiện hoặc người nghi nhiễm thực hiện dưới sự giám sát của nhân viên y tế.
Thứ ba là người không triệu chứng có yếu tố dịch tễ hoặc tiếp xúc gần với trường hợp bệnh nghi ngờ hoặc xác định COVID-19 trong khoảng 14 ngày và kết quả test nhanh kháng nguyên dương tính với hai loại test nhanh khác nhau, test nhanh do Bộ Y tế cấp phép và do nhân viên y tế thực hiện.
Trong trường hợp chỉ có kết quả dương tính với một loại test nhanh thì cần phải có xét nghiệm real-time PCR để khẳng định.
Lúc này, nếu đủ điều kiện cách ly tại nhà, cán bộ y tế sẽ có hướng dẫn cho người dân cụ thể để họ cách ly điều trị tại nhà cho an toàn.
Nhưng nếu họ không đủ điều kiện thì cơ quan y tế sẽ chỉ định xét nghiệm thêm bằng phương pháp real time PCR để khẳng định chắc chắn trước khi đưa một trường hợp đi cách ly tập trung hoặc điều trị tại cơ sở y tế, ông Sơn nói.
Về đề xuất của Hà Nội liên quan đến việc sử dụng kết quả test nhanh để xác định tình trạng khỏi bệnh và cho ra viện.
Theo Bộ Y tế, đối với người bệnh không triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ đủ điều kiện cách ly, điều trị tại nhà theo quy định sẽ được dỡ bỏ cách ly điều trị tại nhà khi thời gian cách ly điều trị đủ 10 ngày.
Ngoài ra, những người này phải có kết quả test nhanh âm tính do nhân viên y tế thực hiện hoặc người bệnh tự thực hiện dưới sự giám sát của nhân viên y tế, test nhanh do Bộ Y tế cấp phép.
Lúc này, ban chỉ đạo phòng chống dịch hoặc trạm y tế nơi quản lý người bệnh chịu trách nhiệm xác nhận khỏi bệnh cho bệnh nhân.
Đại diện Bộ Y tế cũng thông tin hướng dẫn trên hiện đang tạm thời đang áp dụng cho thành phố Hà Nội. Bộ cũng sẽ nghiên cứu và cân nhắc thêm nếu như có áp dụng rộng rãi.
Quý vị khán giả nghĩ sao về trường hợp của nam sinh lớp 11 bị tiêm liền một lúc hai mũi vaccine?
Mới đây tại Quảng Nam, sau khi tiêm xong mũi vaccine Pfizer đầu tiên, một nam sinh ở Quảng Nam đã không nộp giấy theo dõi sức khỏe mà tiến đến bản thứ hai để tiêm thêm một mũi khác.
Tại sao lại xảy ra vụ việc như thế này? Hiện tại sức khỏe của nam sinh này như thế nào? Xin mời quý vị tiếp tục cùng tìm hiểu.
Ông Phạm Thanh Bình, Giám đốc Trung tâm Y tế thành phố Tam Kỳ, Quảng Nam cho biết, nam sinh CVD lớp 11, trường Trung học phổ thông Trần Cao Vân có sức khỏe ổn định và sẽ được xuất viện trong chiều nay.
Ngày 16 tháng 12, Trung tâm Y tế thành phố Tam Kỳ tổ chức tiêm vaccine Pfizer phòng dịch COVID-19 cho gần 1.200 học sinh trường Trung học phổ thông Trần Cao Vân tại nhà đa năng của trường.
Sau khi tiêm mũi vaccine Pfizer đầu tiên, nam sinh D đi đến bàn thứ hai ngồi và được tiêm thêm một mũi khác, thời gian hai mũi khoảng 10 phút.
Năm học sinh này vóc dáng cao to, theo trình bày của D, em tưởng theo trình tự tiêm ở bàn số 1 rồi đến bàn số 2 ngồi, không nghĩ sẽ tiêm mũi 2.
Tại đây, những người phụ trách tiêm chủng nghĩ em chưa tiêm nên tiêm cho nam học sinh này.
Ông Nguyễn Văn Tấn, hiệu trưởng trường Trung học phổ thông Trần Cao Vân nói.
Sau khi phát hiện sự việc, nhà trường đã báo cáo đến Trung tâm Y tế tp Tam Kỳ kiểm tra sức khỏe nam sinh.
Ông Tấn cho biết nhà trường sẽ họp để rút kinh nghiệm cho các đợt tiêm tiếp theo.
Ông Phạm Thanh Bình, giám đốc Trung tâm Y tế tp Tam Kỳ cho biết, theo quy định, năm học sinh tiêm xong ở bản thứ nhất.
Phải nộp giấy và theo dõi sức khỏe 30 phút, tuy nhiên người này lại đến bàn số 2.
Đây là sơ suất của điểm tiêm, thời điểm này người đông không theo dõi kịp nên đã tiêm mũi 2 cho học sinh, ông Bình nói.
Có thể nói, sự xuất hiện của biến thể mới Omicron khiến nhiều người lo lắng và hoang mang.
Và những người đã mắc COVID-19 trước đây cũng không là ngoại lệ.
Vậy, người từng là F0 có khả năng nhiễm biến thể mới hay không?
Anh Quốc Bảo, nhân viên văn phòng tp Hcm cho biết, từng là F0 khỏi bệnh nên anh Bảo có một số thắc mắc về biến thể này.
Biến chủng mới này có khác loại với biến chủng Delta hay không.
Người nhiễm biến chủng Delta rồi có kháng thể với biến chủng mới này không?
Vì tôi được biết ngay cả bệnh sốt xuất huyết cũng có những chủng bệnh khác, người bệnh không có kháng thể với chủng mới.
Anh Bảo đặt câu hỏi.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Bác sĩ Lê Thị Anh Thư, Chủ tịch Hội Kiểm soát Nhiễm khuẩn Tp hcm.
Hiện nay vẫn còn nhiều thông tin trái chiều về biến thể Omicron.
Từ trước đến nay đã có nhiều biến thể của virus SARS-CoV-2, mỗi loại biến thể có những biểu hiện triệu chứng, độ lây lan, độ nặng khác nhau.
Về việc đã từng là F0 nhiễm biến chủng Delta liệu có nhiễm biến chủng mới.
Bác sĩ Thư cho biết, người đã nhiễm biến chủng Delta sẽ có kháng thể đối với chủng Delta.
Và có thể không có hoặc chỉ có một phần kháng thể với biến chủng mới, do đó vẫn có thể nhiễm biến chủng mới.
Tuy nhiên, việc tiêm chủng vaccine là biện pháp an toàn và hiệu quả nhất.
Để chống lại các biến thể mới.
Người dân cần thực hiện tiêm chủng đủ liều để gia tăng kháng thể.
Kháng thể tạo ra sau bệnh COVID-19 không tồn tại suốt đời.
Bộ Y tế đã khuyến cáo người nhiễm COVID-19 nên thực hiện tiêm vaccine phòng COVID-19 sau 6 tháng khỏi bệnh.
Hiện nay, có một số chuyên gia khuyến cáo người dân có thể tiêm sớm hơn.
Nhất là trước sự có sự xuất hiện của biến chủng mới, bác sĩ Thư nói.
Theo Sở Y tế tp hcm, hiện thành phố vẫn chưa có ca nhiễm biến thể Omicron.
Nhưng nhằm ngăn chặn biến thể xâm nhập.
Đồng thời phát hiện sớm nhất sự xuất hiện của biến chủng Omicron trên địa bàn.
Thành phố đã xây dựng thế trận y tế ứng phó với biến thể Omicron với 8 giải pháp.
Liên quan đến các ca mắc COVID-19 bị bỏ quên, giáo sư tiến sĩ Nguyễn Anh Trí cho rằng.
Chăm sóc, hỗ trợ y tế là điều quan trọng và là sự cần thiết đối với F.
Nếu không được động viên, chăm sóc, tâm lý, sức khỏe của người bệnh sẽ có nguy cơ trầm trọng hơn.
Mới đây, Bộ Y tế cho phép Hà Nội xác định F0 khi có kết quả test nhanh kháng nguyên dương tính.
Thay vì xét nghiệm PCR mang giá trị khẳng định.
Ngay khi test nhanh có kết quả dương tính, địa phương phải lập tức triển khai điều tra, khoanh vùng truy vết.
Bên cạnh đó, khi test nhanh phát hiện dương tính, bệnh nhân nào có triệu chứng phải được chuyển đi điều trị ngay.
Chưa có triệu chứng thì tạm thời đưa đi đến khu cách ly.
Tuy nhiên, việc này chưa thật sự được áp dụng hiệu quả tại cơ sở.
Bởi trong thời gian qua, nhiều trường hợp F bị bỏ quên.
Dù đã nhiều lần liên hệ với cơ sở y tế địa phương để được theo dõi.
Gần đây, một gia đình 4 F sống tại trung cư HH Linh Đàm, phường Hoàng Liệt, Hoàng Mai.
Trở thành tâm điểm dư luận khi họ trải qua một tuần mắc bệnh.
Nhưng không nhận được bất kỳ thông tin hay hướng dẫn, sự động viên hỗ trợ thuốc điều trị nào từ phía cơ quan chức năng.
Đáng chú ý, gia đình 4 F này không đủ điều kiện cách ly tại nhà.
Lý giải về sự chậm trễ khi đưa các F đi cách ly tập trung.
Lãnh đạo Ủy ban dân phường Hoàng Liệt thừa nhận hiện các cơ sở thu dung trên địa bàn phường đã quá tải.
Trước tình trạng này, giáo sư tiến sĩ Nguyễn Anh Trí, đại biểu Quốc hội đoàn thành phố Hà Nội.
Nguyên Viện trưởng Viện Huyết học Truyền máu Trung ương đã chỉ ra những tác hại khi F0 không được chăm sóc hỗ trợ kịp thời.
Chăm sóc, hỗ trợ y tế là điều quan trọng và là sự cần thiết đối với F.
Cụ thể, nhân viên y tế cần hướng dẫn phác đồ điều trị cho bệnh nhân.
Cấp phát thuốc, chế độ dinh dưỡng, rèn luyện sức khỏe cho f.
Đặc biệt, nhân viên y tế thực hiện lấy mẫu xét nghiệm theo quy định cho các trường hợp F1, F0 để nắm bắt tình hình sức khỏe.
Nếu không được động viên chăm sóc, tâm lý sức khỏe của người bệnh có nguy cơ trầm trọng hơn, ông Trí khẳng định.
Đôi khi sự lo lắng, hoảng loạn khiến sức khỏe tinh thần của bệnh nhân trầm trọng hơn so với các tác hại của virus.
Cho nên sự động viên, chăm sóc, thăm hỏi kịp thời rất quan trọng.
Bởi đây là liều thuốc tinh thần, đại biểu Anh Trí thông tin thêm.
Xin được chuyển sang một số thông tin liên quan đến tình hình dịch bệnh tại các quốc gia trên thế giới.
Ca COVID-19 nhiễm biến thể Omicron ghi nhận trong nước đầu tiên ở Trung Quốc được thông báo tại thành phố Quảng Châu.
Đây là ca bệnh có liên quan đến trường hợp nhập cảnh nhiễm biến thể mới này vừa được ghi nhận trước đó vài ngày.
Ủy ban Y tế thành phố Quảng Châu cho biết ca nhiễm biến thể Omicron trong cộng đồng này là một phụ nữ họ Đường, 70 tuổi.
Cư trú cùng tòa nhà với trường hợp nhập cảnh.
Được xác nhận nhiễm biến thể mới sau khi trở về khu dân cư hôm 13 tháng 12.
Người phụ nữ này nằm trong diện tiếp xúc gần và đã được đưa đi cách ly tập trung cùng ngày.
Sau 3 ngày liên tiếp cho kết quả xét nghiệm âm tính, bà đã được xác nhận dương tính với SARS-CoV-2 vào sáng sớm ngày 16 tháng 12.
Trước đó, thành phố Quảng Châu, tỉnh Quảng Đông đã ghi nhận ca nhập cảnh nhiễm biến thể Omicron đầu tiên tại địa phương.
Và là trường hợp thứ hai tại Trung Quốc đại lục sau ca ở thành phố Thiên Tân.
Người đàn ông 67 tuổi này đã nhập cảnh tại Thượng Hải.
Từ ngày 27 tháng 11, liên tục âm tính với COVID-19 trong 14 ngày cách ly.
Đến ngày 11 tháng 12, ông bay từ Thượng Hải đến Quảng Châu và cách ly tại nhà ở quận Việt Tú.
Sau đó nhận kết quả xét nghiệm dương tính và được xác định là nhiễm biến thể Omicron vào ngày 13 tháng 12.
Giới chức khi đó đã phong tỏa khu dân cư ở quận Việt Tú, nơi người đàn ông sinh sống.
Toàn bộ cư dân sống cùng tòa nhà đều được đưa đến cơ sở cách ly để theo dõi.
Lối vào ga tàu điện ngầm gần địa điểm này bị đóng cửa.
Phương tiện giao thông gọi qua ứng dụng cũng bị cấm đi vào khu vực.
Như vậy, mặc dù đã được đưa về khu dân cư theo quy trình quản lý khép kín để tiếp tục cách ly tại nhà.
Nhưng ca bệnh này đã chuyển biến thể mới cho cư dân cùng khu chỉ 2 ngày sau đó.
Các chuyên gia nhận định có thể có lỗ hổng trong quy trình khép kín bởi hai người này không hề có tiếp xúc trực tiếp.
Hoặc khả năng lây lan của virus là quá mạnh, khiến những nơi người bệnh đi qua có virus tồn tại.
Virus cũng có thể bay lơ lửng trong không khí hoặc lây lan sang khu dân cư.
Trong tòa nhà qua rác thải hoặc các vật dụng khác.
Tình trạng dịch bệnh tại Hàn Quốc vẫn không có chiều hướng giảm nhiệt khi mà số ca nhiễm tăng vọt trở lại.
Các bệnh viện quá tải, buộc chính phủ Hàn Quốc phải đảo ngược kế hoạch sống chung với COVID-19.
Tái áp đặt các lệnh hạn chế.
Như vậy, chính thức Hàn Quốc là nước tiếp theo vỡ trận do COVID-19.
Ông Park Hyang, một quan chức cấp cao của Bộ Y tế Hàn Quốc cho biết.
Ít nhất 17 bệnh nhân COVID-19 ở nước này đã tử vong tại nhà hoặc cơ sở điều trị do không có giường bệnh.
Ông Park cho biết đây chỉ là một ví dụ cho thấy tình trạng các bệnh viện vỡ trận.
Thiếu hụt trầm trọng nguồn lực y tế khi Hàn Quốc đối mặt làn sóng COVID-19 mới.
Khoảng 1.500 bệnh nhân COVID-19 phải chờ giường bệnh điều trị tại các bệnh viện.
Do các khoa hồi sức cấp cứu đã lấp đầy đến 90%.
Kim Hyung Ti, Chủ tịch Công đoàn Bệnh viện Hunsu Severance của Hàn Quốc cho biết.
Vấn đề không chỉ là thiếu giường bệnh, các bệnh viện cũng đang thiếu đội ngũ y tế.
Các bác sĩ và y tá mô tả cảnh tượng như chiến trường ở các bệnh viện Seoul.
Khi lượng bệnh nhân đổ về quá lớn.
So với lượng bệnh nhân cao tuổi thể nặng gia tăng, nhu cầu nhân viên y tế cũng đã gia tăng.
Các nhân viên y tế phải đối mặt với tình trạng mệt mỏi, căng thẳng thần kinh.
Và không biết khi nào có thể thoát ra tình cảnh này.
An Soo Kyung, y tá tại Trung tâm Y tế Quốc gia Hàn Quốc cho biết.
Khi chia sẻ về tình trạng nhân viên y tế thậm chí không có thời gian để nghỉ ngơi ăn uống.
Đó là lý do giới chức y tế Hàn Quốc kêu gọi chính phủ tái áp đặt các biện pháp giãn cách xã hội.
Để ngăn đả lây lan của COVID-19, bảo vệ người dân và hệ thống y tế.
Điều chúng tôi thực sự cần lúc này là một quyết định đóng băng khẩn cấp.
Để hệ thống y tế có thể hồi phục nhằm đối phó với làn sóng lây nhiễm mới.
Chúng tôi lo ngại rằng tỷ lệ tử vong do COVID-19 sẽ tăng cao.
Nếu không có các biện pháp ngăn chặn cuộc khủng hoảng này trước khi quá muộn.
Hiệp hội Bác sĩ Hàn Quốc kêu gọi hôm 13 tháng 12.
Kêu gọi trên được đưa ra trong bối cảnh số ca COVID-19 mới ở Hàn Quốc liên tiếp lập kỷ lục.
Hiện mỗi ngày, Hàn Quốc ghi nhận hơn 7.000 ca nhiễm mới.
Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Hàn Quốc KCDC cảnh báo.
Số ca COVID-19 trong ngày có thể vượt 10.000 ca trong tháng này nếu không có các biện pháp ứng phó hiệu quả.
Số ca COVID-19 thể nặng ở Hàn Quốc hiện nay cũng vượt ngưỡng 1.000 trường hợp.
Có thể thấy, thực trạng vỡ trận tại các bệnh viện ở Hàn Quốc hiện nay là không tránh khỏi.
Đà tăng mạnh của số ca nhiễm mới.
Và số ca nhập viện buộc giới chức Hàn Quốc đảo ngược kế hoạch sống chung với COVID-19 đưa ra cách đây hơn một tháng.
Bắt đầu từ ngày 18 tháng 12 năm 2021 đến ngày 2 tháng 1 năm 2022.
Hàn Quốc sẽ áp dụng các biện pháp hạn chế đối với hoạt động kinh doanh.
Thực hiện các quy định giãn cách xã hội nghiêm ngặt.
Theo đó, các nhà hàng, quán cà phê phải đóng cửa trước 21 giờ hàng ngày.
Các rạp chiếu phim đóng cửa trước 22 giờ.
Các trường học ở khu vực thủ đô Seoul sẽ chuyển sang học trực tuyến.
Các hoạt động hội họp nhiều hơn 4 người đều bị cấm.
Những người chưa tiêm chủng chỉ được ngồi một mình khi ăn uống tại nhà hàng.
Hoặc chỉ được phép mua mang về, thuê dịch vụ chuyển phát.
Phát biểu tại cuộc họp hôm qua, Thủ tướng Hàn Quốc Kim Buk-yeom cho biết.
Chúng tôi đang dốc toàn lực để vượt qua cuộc khủng hoảng này.
Bằng cách nâng cao năng lực của hệ thống y tế, đẩy mạnh chiến dịch tiêm chủng.
Nhưng chúng ta cần có thời gian.
Chúng ta chỉ có thể vượt qua cuộc khủng hoảng này bằng cách ngăn chặn đà lây lan hiện tại.
Càng nhanh càng tốt thông qua các biện pháp giãn cách xã hội nghiêm ngặt.
Ông cũng hối thúc những người đủ tiêu chuẩn theo khuyến nghị nên tiêm chủng tăng cường.
Để tăng mức độ bảo vệ trước các biến chủng mới Omicron của SARS-CoV-2.
Đến nay, hơn 80% dân số Hàn Quốc đã được tiêm đủ hai mũi vaccine COVID.
Một tin vui cho toàn thế giới, giữa lúc nhiều quốc gia đang chật vật với đại dịch.
và những biến thể nguy hiểm.
Những protein giống như kháng thể được tìm thấy trong hệ miễn dịch của cá mập.
Có thể ngăn chặn được virus SARS-CoV-2 và các biến chủng của nó như Omicron hay Delta.
Liệu đây có phải là lời giải để chấm dứt đại dịch toàn cầu COVID-19 hay không?
Daily Mail dẫn lời giáo sư chuyên về mầm bệnh Yaron Lebo thuộc Đại học Wisconsin-Madison, Mỹ cho biết.
Những protein giống kháng thể ở cá mập gọi là VNAR có kích thước nhỏ chỉ bằng 1 phần 10 kích thước kháng thể ở người.
Giúp chúng có thể len lỏi vào những ngóc ngách mà kháng thể người không thể tiếp cận.
Cho phép nhận biết cấu trúc protein mà kháng thể người không làm được.
Ông và các đồng nghiệp phát hiện VNAR ở cá mập có thể vô hiệu hóa WISCOV.
Virus corona có thể lây nhiễm tế bào con người, nhưng hiện nay chỉ tuần hoàn ở loài dơi.
Vấn đề là có nhiều loại virus có thể lây nhiễm cho con người.
Điều mà chúng tôi đang làm là chuẩn bị cho các phương án điều trị bằng VNR ở cá mập.
Có thể là công cụ hữu ích cho các dịch bệnh trong tương lai liên quan đến virus corona, ông Lebo nói.
Các nhà nghiên cứu đã thử nghiệm khả năng ngăn chặn của VNR cá mập.
Với cả SARS-CoV-2 và phiên bản không thể nhân lên ở tế bào của virus này.
Cuối cùng, họ phát hiện ra ba ứng viên VNAR tiềm năng có thể sử dụng trong điều trị.
Một trong số các VNAR có tên gọi 3B4 gắn chặt vào một rãnh trên protein đột biến của virus gần nơi.
Virus liên kết với tế bào người và dường như giúp ngăn chặn quá trình virus bám vào tế bào.
Điều này cho phép 3B4 vô hiệu hóa cả virus MERS, một họ hàng xa của virus SARS.
Vị trí liên kết của 3B4 cũng không thay đổi ở.
Các biến chủng phổ biến của SARS-CoV-2 như Delta.
Mặc dù nghiên cứu được hoàn thiện trước khi Omicron xuất hiện, nhưng ông Lobo cho hay.
Các mô hình ban đầu cho thấy VNR vẫn giữ nguyên hiệu quả đối với biến chủng mới này.
Ông cũng cho biết hiện tại VNR chưa có sẵn để điều trị cho bệnh nhân.
Nhưng nó sẽ giúp chuẩn bị cho các nguy cơ bùng dịch trong tương lai.
Cho đến nay thì tiêm vaccine vẫn là cách hiệu quả nhất để đối phó với các biến thể COVID-19.
Liên quan đến vấn đề này, thì quan chức Mỹ khuyến cáo người dân nên tiêm vaccine Pfizer hoặc Moderna.
Thay vì Johnson Johnson bởi phát hiện tác dụng phụ gây ra nguy cơ đông máu hiếm gặp nhưng nghiêm trọng sau tiêm.
Ủy ban cố vấn về tiêm chủng của Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ CDC.
đã bỏ phiếu nhất trí khuyến nghị ưu tiên sử dụng vaccine ngừa COVID-19 của các hãng Pfizer.
BioNTech và Moderna hơn vaccine của Johnson Johnson do nguy cơ xảy ra hiện tượng đông máu hiếm gặp nhưng có thể gây tử vong.
Theo dữ liệu được Ủy ban trên công bố, trong số 14,1 triệu người đã tiêm vaccine của J&J tại Mỹ.
Có 54 trường hợp ghi nhận hội chứng huyết khối giảm tiểu cầu. Hội chứng liên quan đến nồng độ tiểu.
Cầu thấp kèm theo hình thành cục máu đông từ tháng 3 đến tháng 8. Tỷ lệ mắc hội chứng này cao nhất.
Gần 20% xảy ra ở những người trong độ tuổi từ 30 đến 49, có 26 trường hợp là nữ giới dưới 50 tuổi.
Tính tới ngày 9 tháng 12, có ít nhất 9 trường hợp tử vong ghi nhận TTS, gồm 7 nữ và 2 nam.
Tỷ lệ báo cáo tử vong chung là 0,57 trên 1 triệu liều vaccine của J&J.
Tháng 4 vừa qua, vaccine đơn liều của J&J đã bị tạm dừng sử dụng trong 10 ngày liên quan đến TTS. Việc.
Tạm dừng đã được dỡ bỏ sau khi Cơ quan Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Mỹ tiến hành đánh giá an toàn.
Vào thời điểm đó, FDA và CDC nhận định dữ liệu có sẵn cho thấy lợi ích vượt trội so với những rủi ro.
Đã biết cũng như tiềm ẩn của vaccine này ở những người từ 18 tuổi trở lên.
Theo số liệu của CDC, phần lớn vaccine ngừa COVID-19 được sử dụng tại Mỹ là vaccine của.
Pfizer BioNTech và Moderna, trong đó.
Có khoảng 284 triệu liều vaccine của Pfizer BioNTech và 186,4 triệu liều của Moderna, tính tới ngày 15 tháng 12.
Khoảng 17,2 triệu liều vaccine của J&J được sử dụng kể từ khi chế phẩm này được phê duyệt sử dụng.
Khẩn cấp ở Mỹ vào cuối tháng 2. Cùng ngày, Pfizer và BioNTech thông báo đã nộp đơn lên FDA xin phê.
Duyệt chính thức vaccine ngừa COVID-19 của hãng này cho thiếu niên từ 12 đến 15 tuổi.
Tháng 8 vừa qua, vaccine của hai hãng này đã được FDA phê duyệt chính thức sử dụng cho người từ 16 tuổi trở lên tại Mỹ.
Vaccine này cũng đã được phê duyệt sử dụng khẩn cấp cho nhóm từ 5 đến 15 tuổi.
Cách đây vài tuần, Pfizer đã công bố kết quả thử nghiệm vaccine ngừa COVID-19 đối với 2.228 thanh.
Thiếu niên từ 12 đến 15 tuổi. Các em được theo dõi ít nhất 6 tháng sau khi tiêm mũi thứ hai và không.
Gặp tác dụng phụ đáng lo ngại nào. Trong số hàng nghìn trẻ từ 12 đến 15 tuổi tham gia thử nghiệm.
Tất cả 30 ca nhiễm virus SARS-CoV-2 có triệu chứng đều thuộc nhóm sử dụng giả dược.
Pfizer cho rằng điều này đồng nghĩa vaccine hiệu quả 100%.
Ở mọi giới tính, chủng tộc, mức độ béo phì và có bệnh lý nền.
Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm
Ơn quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.